Y tế và trong cộng đồng. Trong phần tin quốc tế, ngày càng có nhiều người Anh không hài lòng cách đàm phán Brexit của chính phủ.
Hàng chục nghìn người châu Phi phải sơ tán mỗi ngày vì xung đột, bạo lực và thiên tai.
Và xây dựng chính sách kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi.
Nước ta sẽ tiến hành tổng điều tra dân số và nhà ở lần thứ 5 vào thời điểm 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Theo chỉ thị số 44, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện các nhiệm vụ cụ thể để chuẩn bị tổ chức tổng điều tra.
Theo đó, Bộ Kế hoạch và Đầu tư chỉ đạo Tổng cục Thống kê chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc Chính phủ và Ủy ban nhân dân các tỉnh.

Bao gồm xây dựng và triển khai kế hoạch, tổ chức điều tra thí điểm và điều tra tổng duyệt, tuyển dụng, tập huấn điều tra viên.
Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp cùng Tập đoàn Truyền thông Hàn Quốc Mekiung tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao ý nghĩa của Diễn đàn Kinh tế Việt Nam Hàn Quốc lần này. Đây là cơ hội để đánh giá những thành tựu đã đạt được, trên cơ sở đó đề ra định hướng và các giải pháp để tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc.
Trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư trong thời gian tới. Phó Thủ tướng nêu những lĩnh vực ưu tiên, khuyến khích doanh nghiệp Hàn Quốc đẩy mạnh hợp tác đầu tư nhằm phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng sâu rộng, hiệu quả, thực chất, đặc biệt trong lĩnh vực hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam khuyến khích doanh nghiệp Hàn Quốc tiếp tục đầu tư trong các lĩnh vực công nghiệp chế tạo sử dụng công nghệ cao, công nghiệp hỗ trợ.
Đặc biệt là công nghiệp hỗ trợ cho ngành công nghiệp điện tử, ô tô, xây dựng, dệt may, phát triển các sản phẩm nội dung sáng tạo, các dự án phát triển hạ tầng theo hình thức PPP.
Phó Thủ tướng đề nghị doanh nghiệp hai nước cần tăng cường hợp tác để triển khai có hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Hàn Quốc, gắn kết chặt chẽ hơn nữa lợi ích kinh tế.
Góp phần nâng quy mô thương mại song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 theo hướng cân bằng như nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Tại tuần lễ cấp cao APEC 2017 được tổ chức tại Đà Nẵng tháng 11 năm 2017 vừa qua. Chính phủ Việt Nam sẽ tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Hai nước hoàn toàn có thể kỳ vọng vào một làn sóng đầu tư mới của Hàn Quốc và Việt Nam với công nghệ tiến bộ của kỷ nguyên cách mạng công nghiệp 4.
Thành phố Hà Nội sẽ xử lý nghiêm nếu có những sai phạm liên quan đến việc lát đá vỉa hè.
Đó là khẳng định của ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trong ngày làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 5.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ông Nguyễn Đức Trung cho biết, dù Hà Nội đã đưa ra quy định chặt chẽ trong việc lát lại vỉa hè bằng vật liệu đá.
Nhưng trong những năm qua, công tác này đã để lại dư luận xấu đối với cử tri và nhà quản lý khi nhiều đơn vị quận, huyện làm ồ ạt vào cuối năm với chất lượng thấp.
Chính ông Nguyễn Đức Trung đã trực tiếp đi kiểm tra và nhận thấy việc chọn đá ở một số nơi không đúng kích cỡ, độ dày.
Trước thực trạng này, mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã giao thanh tra thành phố kiểm tra làm.
Rõ, trong một tháng tới sẽ có kết luận và xử lý nghiêm những vi phạm.

Các vỉa hè đã quá cũ nát mà không thể không sửa chữa, không khắc phục được. Cái thứ hai là các vỉa hè đó đã phải hạ ngầm xong toàn bộ hệ thống cáp viễn thông. Cái thứ ba là đã phải tu sửa trồng mới thêm toàn bộ cây xanh. Và thứ tư là phải chỉnh trang xong lại toàn bộ hệ thống ánh sáng. Thì chúng ta mới chỉnh trang lại và mới có kế hoạch lát lại, chứ không được lát lại một cách tràn lan. Thì chứ không lại cái tình trạng là lại đào lên, lại lát xuống nó lại đào lên thì cái điều này là rất là nhức nhối.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội cũng mong muốn bí thư các quận, huyện vào cuộc tích cực xử lý tình trạng trên, không để lại dư luận xấu.
Đồng thời nhấn mạnh nếu các quận, huyện không làm được thì thành phố sẽ đề xuất thống nhất thu lại về một mối.
Không để thực hiện tràn lan.
Nhiều công ty làm sẽ không đảm bảo chất lượng.
Tại thành phố Nha Trang, Học viện Hải quân Việt Nam đã có buổi tiếp đoàn Hải quân Liên bang Nga.
Do Đô đốc Vladimir Ivanovich, tư lệnh hải quân làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, lãnh đạo Học viện Hải quân Việt Nam đã điểm lại những nét chính trong quan hệ ngoại giao giữa hai nước nói chung.
Giữa quân đội và hải quân hai nước nói riêng.
Bảy năm trước, vào năm 1950, Liên Xô là một trong những nước đầu tiên trên thế giới.
Công nhận và chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam.
Đặt nền móng cho tình hữu nghị bền chặt và quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước sau này.
Những năm qua, nhiều cán bộ, giảng viên của Học viện Hải quân học tập tại Liên Xô và Liên bang Nga.
Học viện Hải quân đã đón nhiều đoàn khách, chuyên gia đến thăm, giao lưu, hỗ trợ kỹ thuật, trao đổi chuyên môn.
Đó là những việc làm rất có ý nghĩa, góp phần thắt chặt hơn nữa quan hệ hữu nghị.
Hợp tác gần gũi, thân thiết giữa hai quốc gia dân tộc.
Chiều cùng ngày, Học viện Hải quân Việt Nam cũng đã có buổi tiếp đoàn sĩ quan Bộ Quốc phòng Nhật Bản.
Do Thiếu tướng Yuichi Sakamoto, Phó Tham mưu trưởng Bộ Tư lệnh Quân đoàn miền Trung.
Lực lượng tự vệ mặt đất Nhật Bản làm trưởng đoàn đến thăm và làm việc tại học viện.
Tại đây, Thiếu tướng Yuichi Sakamoto cảm ơn sự đón tiếp trọng thị của Học viện Hải quân và khẳng định.
Đây là một điểm nhấn và là hoạt động quan trọng trong chuỗi các hoạt động của chương trình.
Hợp tác quốc phòng Việt Nam Nhật Bản lần thứ bảy.
Và mong muốn quan hệ Việt Nam Nhật Bản nói chung, giữa quân đội và hải quân hai nước nói riêng.
Ngày càng đi vào chiều sâu, góp phần làm sâu sắc mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nhật.
Cũng trong ngày 6 tháng 12 tại Tiền Giang, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp.
Với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang tổ chức hội nghị thúc đẩy phát triển sản xuất, tiêu thụ trái cây.
Đến dự có hơn 600 đại biểu là lãnh đạo ngành nông nghiệp từ trung ương đến địa phương trong cả nước.
Các doanh nghiệp, hợp tác xã và nông dân sản xuất trái cây tiêu biểu.
Theo báo cáo của các địa phương thì trong những năm gần đây, sản xuất và xuất khẩu trái cây phát triển.
Rất nhanh, trở thành ngành hàng xuất khẩu chủ lực của cả nước. Qua 11 tháng của năm 2000.
Xuất khẩu rau quả Việt Nam, chủ yếu là quả, đã đạt 3,16 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 43% so với cùng kỳ năm 2017.
Tại hội nghị, đại diện của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng lãnh đạo ngành nông nghiệp của các.
Địa phương nhìn nhận, bên cạnh những cơ hội vẫn còn rất nhiều thách thức để phát triển sản xuất.
Chế biến, mở rộng thị trường xuất khẩu trái cây. Đó là diện tích cây ăn quả còn phân tán.
Nên gây khó khăn trong chuyển giao tiến bộ kỹ thuật và công nghệ, tổ chức liên kết sản xuất và kiểm soát.
Chất lượng sản phẩm, sản phẩm trái cây chế biến còn hạn chế, hệ thống phân phối sản phẩm chưa chuyên nghiệp. Và trong thời gian tới thì chúng tôi thấy là cái tiềm năng cho phát triển trái cây của chúng ta thì còn rất nhiều dư địa. Đấy, rất nhiều dư địa, cả vấn đề thuận lợi về cái điều kiện tự nhiên, về thổ nhưỡng khí hậu, rồi là bây giờ cái kinh nghiệm.
Được nâng lên. Thứ hai, đặc biệt là thị trường. Thị trường đấy là cả thị trường trong nước và thị trường của trên thế giới. Để phát triển trái cây bền vững, cần quy hoạch lại diện tích canh tác, sản lượng trái cây theo nhu cầu thị trường.
Chuyển giao các đề tài cải tiến kỹ thuật, lai tạo giống chất lượng cao, nghiên cứu gói kỹ thuật đồng bộ.
Nâng cao năng suất, chất lượng, giảm giá thành, tổ chức sản xuất từ cơ sở tạo chuỗi liên kết sản xuất trái cây.
Tạo ra giá trị gia tăng xuất khẩu. Dự kiến đến năm 2020, tổng diện tích cây ăn quả cả nước sẽ đạt 910.000 hectare.
Sản lượng các loại quả đạt 9,5 triệu tấn.
Thực hiện phong trào thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh do Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh phát động.
Những ngày vừa qua, hàng trăm cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền và bà con nhân dân các địa phương triển khai lực lượng tham gia củng cố.
Xây dựng các tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Những việc làm thiết thực đó đã thể hiện tinh thần, trách nhiệm, tình cảm với bà con nhân dân.
Và thực sự là đội quân công tác thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ quân sự quốc phòng tại địa phương.
Tại xã Sơn Hòa, huyện Hương Sơn, cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh tập trung phát quang.
Vệ sinh cải tạo lòng hồ Bào Đông.
Đây là nơi môi trường bị ô nhiễm nặng vì xung quanh bờ hồ tồn đọng rác thải của người dân tích tụ lâu ngày.
Để xử lý tình trạng trên, trong 5 ngày, ba cùng với nhân dân.
các lực lượng vũ trang đã vệ sinh, làm sạch được hàng trăm mét lòng hồ.
Tạo được cảnh quan môi trường xanh, sạch, đẹp, thông thoáng. Và chúng tôi hy vọng rằng trong một vài ngày tới công việc này chúng tôi sẽ hoàn tất.
Đắp lại lề đường và trồng cây, rồi là coi như là thả ao then để cải thiện môi trường một cách tốt nhất. Đến thời điểm này, xã Sơn Hòa, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh mới đạt được trên 10 tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Hiện tại, các tiêu chí chưa đạt là giao thông, thủy lợi, cơ sở vật chất văn hóa, thu nhập và môi trường. Thời gian vừa qua.
Cấp ủy chính quyền từ huyện đến cơ sở và các tổ chức trong hệ thống chính trị đã có cái sự tập trung chỉ đạo quyết liệt và có cái sự đồng thuận của nhân dân.
Và đặc biệt trong thời điểm này thì được sự quan tâm của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh tăng cường lực lượng về để đồng hành với nhân dân Sơn Hòa.
Và chúng tôi cũng đang phấn đấu và quyết tâm ở cái mức tối đa nhất để rồi phấn đấu đưa Sơn Hòa về đích trong cái năm 2000.
Đối với xã Kỳ Xuân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, là địa phương vùng biển ngang, đời sống của nhân dân còn nhiều khó khăn.
Đặc biệt sau cơn bão số 10, nhiều hạng mục đang xây dựng theo các tiêu chí về đích nông thôn mới bị hư hỏng nặng nề.
Nhất là các công trình giao thông, trạm y tế, vườn mẫu.
Mặc dầu trong điều kiện thời tiết không thuận lợi, nhưng mà với quyết tâm rất cao của cán bộ chiến sĩ, anh em khắc phục mọi điều kiện khó khăn.
Để rồi chung sức đồng lòng cùng với cấp ủy chính quyền, các ban ngành đoàn thể và đặc biệt là bà con nhân dân tạo cái sức mạnh tổng hợp để xây dựng nông thôn mới đạt kết quả, góp phần đưa các xã về nông thôn mới trong năm.
2017. Thực hiện phương châm cùng ăn, cùng ở, cùng làm với bà con nhân dân, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh đã điều động trên 300 cán bộ chiến sĩ với thời gian 10 ngày phối hợp tham gia cùng nhân dân địa phương chung tay xây dựng nông thôn mới tại các huyện Hương Sơn, Kỳ Anh và huyện Thạch Hà.
Bằng nỗ lực và quyết tâm cao nhất, lực lượng vũ trang Hà Tĩnh phấn đấu cùng bà con nhân dân xây dựng, đưa địa phương về đích nông thôn mới, bảo đảm chất lượng và hiệu quả vào cuối năm 2015.
Một trong những thông tin được công bố tại kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai khóa 9 được khai mạc vào ngày 6 tháng 12.
Theo đánh giá của Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai, trong 24 chỉ tiêu về phát triển kinh tế xã hội năm 2017, theo nghị quyết có 23 chỉ tiêu đạt và vượt.
Trong đó nổi bật là tổng thu ngân sách nhà nước đạt 48.000 tỷ đồng, vượt 1% dự toán năm.
Các ngành sản xuất trên địa bàn tỉnh tiếp tục tăng trưởng và ổn định, đặc biệt là tăng trưởng của các ngành công nghiệp chủ lực.
An sinh xã hội được bảo đảm, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tiếp tục được giữ vững.
Tuy nhiên, những tồn tại hạn chế trong năm qua là tiêu thụ nông sản đang giảm mạnh, ảnh hưởng đến hiệu quả nuôi trồng của người nông dân.
Còn nhiều dự án chậm triển khai so với tiến độ đã được chấp thuận đầu tư, tiến độ giải ngân một số dự án đầu tư công chưa đạt kết quả đề ra.
Tình hình bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai và các bến bãi hoạt động ven bờ còn diễn biến phức tạp.
Theo chương trình, kỳ họp diễn ra trong 3 ngày, từ ngày mùng 6 đến hết ngày mùng 8 tháng.
Mức thu phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ, tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển Hải Phòng.
Được xem xét điều chỉnh tại kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đây là vấn đề được nhiều doanh nghiệp quan tâm, kiến nghị và chính phủ cũng có ý kiến chỉ đạo.
Theo đề án được trình tại kỳ họp, mức phí dự kiến giảm từ 20.000 đồng một tấn xuống còn.
Đồng một tấn hàng lỏng, hàng rời đối với hàng tạm nhập tái xuất chuyển khẩu, hàng gửi kho ngoại quan.
Hàng quá cảnh, hàng hóa xuất khẩu, hàng hóa nhập khẩu là container 20 feet và 40 feet vẫn giữ nguyên mức thu.
Việc điều chỉnh giảm phí hạ tầng khu vực cảng biển đối với hàng lỏng, hàng rời dựa trên cơ sở đề nghị của các doanh nghiệp cảng biển.
Doanh nghiệp xuất nhập khẩu, một số hiệp hội và ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Dự kiến nếu được thông qua, việc thực hiện giảm phí hạ tầng khu vực cảng biển Hải Phòng sẽ được thực hiện từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Nhằm giảm thiểu nguy cơ bệnh lở mồm long móng trên đàn gia súc, năm 2018, tỉnh Phú Yên đã dành hơn 6,8 tỷ đồng tiêm phòng vaccine.
Cho hơn 200.000 con trâu bò của nông dân thuộc 9 huyện, thị xã và thành phố.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, việc tiêm vaccine phòng bệnh lở mồm long móng trâu bò thuộc diện bắt buộc.
Với hơn 200.000 con phải được hoàn thành trước mùa mưa lũ và triển khai làm hai đợt bắt đầu từ tháng 3 đến hết tháng 10 năm 2018.
Đối với hơn 32.000 con trâu bò còn lại ở những vùng nguy cơ dịch bệnh thấp, ngành nông nghiệp và chính quyền địa phương vận động người nuôi tự mua vaccine để tiêm phòng.
Từ năm 2016 đến nay, giá trâu bò tại tỉnh Phú Yên giảm khoảng 1/3 so với những năm trước và thường xuyên xảy ra dịch lở mồm long móng.
Việc triển khai tiêm phòng dịch đạt trên 80% tổng đàn trong năm 2018 sẽ giúp nông dân yên tâm sản xuất, chăn nuôi.
Giảm bớt thiệt hại.
Từ ngày 1 tháng 12, triều cường ở Bến Tre sẽ dâng cao, gây ngập nhiều nơi. Đây là đợt triều cường được người dân nhận xét là cao nhất từ trước đến nay.
10 giờ sáng ngày 6 tháng 12, khu vực chợ thị trấn Mỏ Cày, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre vẫn còn ngập nước, khiến việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Nước thì lên nó ngập lên có thể là mé ngoài lộ là ngập lên tới gần tới đít giường luôn á. Hồi xưa thì ít nhưng giờ quá nhiều luôn.
Trước đó, đợt triều cường đêm ngày 5 tháng 12 dâng cao, ngập đường đoạn qua xã Hương Mỹ, huyện Mỏ Cày Nam khiến đoạn gần cống Bình Bát bị khoét hàm ếch.
Sáng ngày 6 tháng 12, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công trình thủy lợi Bến Tre đã mua cát và đá khắc phục tạm thời vị trí sạt lở để tránh nguy cơ vỡ đê.
Nếu như mà nó dở ra, dở cái phần này thì ảnh hưởng tới cái cống ngăn mặn này và ảnh hưởng rất là lớn đối với nhân dân ở xã Hưng Mỹ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Bến Tre, đỉnh triều cường vẫn còn xảy ra vào ngày 7 tháng 12 với dự báo mức nước trên các sông Hàm Luông, Cổ Chiên, Cửa Đại từ 180 đến 190 cm.
Đợt triều cường từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 7 tháng 12 là đợt triều cường cao nhất năm 2017. Sau đợt đỉnh triều duy trì từ 1 đến 2 ngày, mực nước sẽ dần thấp xuống.
Ngày 6 tháng 12 tại huyện miền núi vùng cao Tương Dương, tỉnh Nghệ An, nhiều cán bộ và người dân đã tham gia lễ meeting.
Tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS năm 2015.
Theo số liệu thống kê đến thời điểm hiện tại, tỉnh Nghệ An có gần 1.000 người nhiễm HIV mới trong vòng 2 năm qua. Hiện số người nhiễm HIV còn sống tại Nghệ An ước khoảng 7.245 người.
Người nhiễm HIV tập trung ở lứa tuổi từ 20 đến 39 tuổi, chiếm 52,1% và tập trung chủ yếu ở 5 địa bàn trọng điểm là Quế Phong, thành phố Vinh, Quỳ Châu, Tương Dương và Diễn Châu.
Chiếm 65% tổng số người nhiễm HIV.
Quản lý toàn tỉnh. Riêng đối với huyện Tương Dương, trong những năm qua địa phương luôn quan tâm đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống HIV/AIDS tới các tầng lớp nhân dân.
Đa dạng hóa các hoạt động tuyên truyền, giáo dục rộng rãi trong xã hội nhằm xây dựng nhận thức đúng về nguy cơ, hiểm họa của đại dịch HIV/AIDS, qua đó giảm kỳ thị và điều chỉnh cách ứng xử đối với những người mắc căn bệnh này.
Hiện nay tỷ lệ xét nghiệm HIV của các đối tượng nguy cơ cao và nhiễm HIV mới đạt khoảng 50%.
Đây là nguyên nhân khiến cho mỗi năm Việt Nam vẫn có khoảng hơn 10.000 người nhiễm HIV mới và còn rất nhiều người trong nhóm nguy cơ cao không chịu đi xét nghiệm.
Vì vậy, việc mở rộng xét nghiệm sớm HIV tại trạm y tế và trong cộng đồng đang hy vọng là sẽ mang lại hiệu quả cao trong phát hiện sớm và điều trị người nhiễm HIV.
Không kiềm chế được bản thân, người đàn ông này đã có những phút giây lầm lỡ.
Đắn đo và suy nghĩ, hơn một tháng sau.
Bạn nam này mới quyết định đến trung tâm y tế để xin được tư vấn và làm test nhanh xem mình có bị HIV hay không.
Lúc mà mình không tự kiềm chế được bản thân mình là sẽ có những cái hành vi phát sinh gây cái nguy cơ lây nhiễm, thế nên để đảm bảo cho mình.
Đầu tiên cho mình và cho gia đình không bị lây nhiễm và cho xã hội thì em đi xét nghiệm. Bản thân rất là lo.
Nếu mà âm tính thì không sao, nhưng nếu mà dương tính thì nó là một cái cú sốc rất là lớn.
Còn đây là một cuộc tư vấn tại trạm y tế phường, cuộc trò chuyện giữa điều dưỡng và bệnh nhân.
Cái tuần vừa rồi thì em có quan hệ tình dục ngoài ý muốn, thì hôm nay thì em về cảm thấy em lo lắng là mình không biết có bị lây nhiễm HIV hay không.
Năm nay em muốn tới đây là.
thứ nhất là các chị tư vấn cho em em muốn biết là mình xét nghiệm thì xét nghiệm như thế nào
hai nữa là mình xét nghiệm lần qua mình xét nghiệm nếu có kết quả thì mình có được giữ bí mật hay không

Trao đổi với chị thì sẽ hoàn toàn được giữ bí mật. Chính vì vậy mà em không phải lo sợ là những cái thông tin của em sẽ bị lộ ra bên ngoài.
Đây là cái sinh phẩm mà chị sẽ dùng để làm xét nghiệm cho em này. Và em không phải lo là mình sẽ phải lấy máu nhiều đâu, bởi vì là bây giờ xét nghiệm thì rất là đơn.
Những cán bộ tại trạm y tế cho biết, không phải ai cũng dám đến làm xét nghiệm.
Nhất là tại trạm y tế, vì họ lo ngại bị biết danh tính.
Tuy nhiên, việc test phản ứng nhanh với đối tượng có nguy cơ bị nhiễm tại trạm y tế xã phường được thực hiện nhanh chóng và thuận lợi.
Không chỉ giúp giải tỏa tâm lý cho khách hàng mà còn giúp phát hiện sớm đối tượng nhiễm HIV trong cộng đồng.
Nghĩa là cái phương pháp xét nghiệm HIV bây giờ thì rất là đơn giản và phổ rộng từ.
Từ dưới tuyến phường rồi, cho nên là tất cả những cái khách hàng có nguy cơ thì họ đều có thể đến cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn và làm xét nghiệm HIV.
Từ khi triển khai dịch vụ xét nghiệm sớm tại trạm, mỗi tháng trạm y tế phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội xét nghiệm từ 80 đến 100 khách hàng.
Chi phí xét nghiệm được miễn phí.
Để có thể phát hiện sớm người nhiễm HIV, Hà Nội đã mở rộng diện sàng lọc HIV tại các xã phường.
Và kết hợp với các nhóm đồng đẳng để xét nghiệm nhanh tại cộng đồng với những đối tượng có nguy cơ cao bị nhiễm HIV.
Qua đó đã phát hiện hơn 1.300 người nhiễm HIV.
Từ khi mà chúng tôi mở rộng thành xã phường thì hầu như xã phường nào cũng phát hiện được người nhiễm HIV.
Thì đấy là một cái thành công rất là lớn.
Số người nhiễm năm nay phát hiện cũng tăng hơn những năm trước.
Và cái số điều trị cũng tăng hơn bởi vì toàn bộ những số người nhiễm này sau khi được phát hiện chúng tôi.
Tư vấn để chuyển gửi sang cái chương trình điều trị và để họ nhận được cái dịch vụ điều trị ARV.
Chính vì điều này nên chủ đề tháng hành động phòng chống HIV AIDS năm nay được Việt Nam chọn là xét nghiệm HIV sớm.
Hướng tới mục tiêu 90 90 90 vào năm 2030.
Với hy vọng nước ta sớm đạt được mục tiêu kết thúc đại dịch AIDS vào năm 2030.
Sao để đảm bảo 90% những cái người mà có nguy cơ và những người mà có những cái khả năng bị nhiễm HIV.
Sẽ được phát hiện. Và vì vậy cho nên là Ủy ban quốc gia lấy cái chủ đề là xét nghiệm sớm.
Tức là khuyến khích tất cả cộng đồng những cái người, những cái nhóm có hành vi nguy cơ.
Là tự xét nghiệm và đến các cơ sở y tế để được xét nghiệm.
Và khi xét nghiệm rồi thì đến các cơ sở y tế được chăm sóc và điều trị bằng thuốc kháng virus ARV.
Hiện vẫn còn khoảng 50.000 người nhiễm HIV mà chưa biết, vô tình đã trở thành nguồn lây nhiễm HIV cho cộng đồng.
Vì vậy, việc xét nghiệm HIV tại cộng đồng thông qua các nhóm đồng đẳng.
Sẽ góp phần phát hiện sớm những người nhiễm HIV để điều trị kịp thời và tránh lây lan cho cộng đồng.
Trong những ngày qua, nhiều người dân ở huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã kéo nhau ra bờ sông Trường.
Đoạn chảy qua xã Phước Hiệp của huyện Phước Sơn, đào đãi vàng sa khoáng.
Tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng của những người đào đãi vàng và gây ô nhiễm môi trường.
Theo chính quyền địa phương, đa số những người đi đào đãi vàng ở đây không có việc làm ổn định.
Nên phải đi đào đãi vàng để kiếm thêm thu nhập lo cho cuộc sống hàng ngày.
Một ngày họ bắt đầu làm từ 7 giờ sáng cho đến chiều tối.
Trung bình mỗi ngày chỉ kiếm vài chục ngàn đồng, nhiều nhất thì được vài trăm ngàn đồng.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng ở huyện Phước Sơn đã nhiều lần tổ chức truy quét nạn đào đãi vàng trái phép dưới lòng sông Trường.
Nhưng đến nay tình trạng đào đãi vàng trái phép vẫn chưa được khắc phục.
Để bảo đảm tính mạng người khai thác vàng và tránh gây ô nhiễm môi trường.
Đề nghị cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam và huyện Phước Sơn cần tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân không đào đãi vàng trái phép.
Đồng thời có kế hoạch đào tạo nghề giúp cho người dân có việc làm, tăng thu nhập, ổn định cuộc sống.
Trong phần tin quốc tế, ngày càng có nhiều người Anh không hài lòng với cách đàm phán Brexit của chính phủ.
Hàng chục nghìn người châu Phi phải sơ tán mỗi ngày vì xung đột, bạo lực và thiên tai.
Bộ Ngoại giao Mỹ vừa yêu cầu các nhân viên của mình tránh tới thành phố Jerusalem và bờ Tây.
Trong bối cảnh các cuộc biểu tình được dự báo là sẽ bùng phát tại những khu vực này để phản đối việc Mỹ có thể chuyển đại sứ quán tới Jerusalem.
Trong thông báo, Bộ Ngoại giao Mỹ cảnh báo công dân không tới những khu vực trên theo nhóm đông hoặc những nơi có hiện diện của quân đội và cảnh sát.
Thông báo này được đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump điện đàm với Tổng.
Thống Palestine Mahmoud Abbas về ý định chuyển đại sứ quán Mỹ tại Israel từ Tel Aviv tới Jerusalem và công bố thành phố này là thủ đô của Israel.
Trong một tuyên bố đáp trả, Tổng thống Palestine cảnh báo những hậu quả nguy hiểm sau khi quyết định của Mỹ ảnh hưởng đến tiến trình hòa bình Trung Đông, cũng như sự ổn định và an ninh của cả khu vực này.
Trong khi đó, các nhà lãnh đạo của các nước như Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập, Pháp và Liên minh châu Âu đã lên tiếng phản đối động thái này của Mỹ.
Begins, it would reach its conclusion.
Theo kết quả thăm dò dư luận công bố vào ngày hôm qua cho thấy, người dân Vương quốc Anh ngày càng không hài lòng về cái cách giải quyết của chính phủ nước này trong đàm phán Brexit và bày tỏ hoài nghi về kết quả đàm phán.
Theo Trung tâm Nghiên cứu Xã hội Quốc gia Anh, tỷ lệ người dân nước này cho rằng chính phủ xử lý không tốt các cuộc đàm phán về Brexit ngày càng gia tăng từ mức 41% trong tháng 2 lên 55% trong tháng 7 và đạt 61% trong tháng 10 vừa qua.
Số người được hỏi dự báo Anh sẽ phải nhận được một thỏa thuận Brexit tồi cũng tăng lên từ mức 37% trong tháng 2 lên 52% trong tháng 10.
Trong khi đó, chỉ có 19% cho rằng Anh sẽ đạt được một thỏa thuận tốt.
Giới phân tích cho rằng tỷ lệ trên gia tăng do những người vốn ủng hộ Anh ở lại EU ngày càng không hứng thú với Brexit.
Hơn nữa, ngay cả những cử tri muốn Anh rời khỏi mái nhà chung EU cũng không hài lòng với cách thức giải quyết của chính phủ.
Hôm qua, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim hiện đang ở thăm Hàn Quốc đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Lee Nak-yon để thảo luận về tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên hiện nay.
Cuộc gặp trên diễn ra trong bối cảnh Bình Nhưỡng hồi tuần trước đã tuyên bố bắn thử thành công tên lửa đạn đạo liên lục địa có khả năng là vươn tới toàn bộ lãnh thổ của Mỹ.
Phát biểu với báo giới sau hội đàm, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Yildirim cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc về chương trình phát triển hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên trong thời gian qua, đồng thời khẳng định đang theo dõi sát sao tình hình hiện tại để đưa ra những động thái phù hợp.
Về phần mình, Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon cho biết cả Thổ Nhĩ Kỳ và Hàn Quốc đều chia sẻ lo ngại về vụ thử tên lửa của Bình Nhưỡng vào hôm 29 tháng 11 vừa qua và nhấn mạnh tới vai trò của cộng đồng quốc tế trong việc giải quyết tình hình trên bán đảo Triều Tiên. 오늘 우리 두 사람은 11월 29일 북한이 탄도미사일을 발사한 데 대해 우려를 표명하고 국제사회가 단합해서.
Một cách hòa bình.
Chúng tôi đều cho rằng cộng đồng quốc tế cần gửi đi một thông điệp cứng rắn hơn về chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng, cũng như mục tiêu phi hạt nhân hóa và giải quyết vấn đề Triều Tiên dựa trên các biện pháp ngoại giao và hòa bình.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách các vấn đề chính trị Feltman đã có mặt tại Triều Tiên, bắt đầu chuyến công du dự kiến kéo dài trong 4 ngày, với mục tiêu trao đổi với giới chức nước chủ nhà về tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Là quan chức cấp cao nhất của Liên Hợp Quốc tới Triều Tiên trong vòng hơn 6 năm qua.
Cái chết của cựu Tổng thống Yemen Ali Abdullah Saleh có thể sẽ dẫn tới sự hỗn loạn hơn nữa tại Yemen, khiến cơ hội về các cuộc đàm phán hòa bình nhằm chấm dứt xung đột tại quốc gia Tây Á này càng trở nên mong manh hơn.
Cựu Tổng thống Saleh bị sát hại chỉ một ngày sau khi ông đột ngột tuyên bố chấm dứt liên minh với lực lượng Houthi, đồng thời khẳng định mở một trang mới trong quan hệ với liên quân do Ả Rập Xê Út dẫn.
Nếu liên minh này chấm dứt các cuộc tấn công nhằm vào Yemen. Tuy nhiên, việc ông bị sát hại đã dập tắt hy vọng về đàm phán hòa bình và khiến cho tương lai của Yemen trở nên khó đoán định hơn. لو قتل علي عبد الله الصالح من جانب التحالف العربي أو قتل من جانب الجيش الوطني قتل من القبائل، لقيل كلام آخر كثير. Nếu cựu Tổng thống Saleh bị sát hại bởi liên quân hay bởi các lực lượng chính phủ hoặc các phần tử nổi loạn, có thể còn hy vọng cho đàm phán hòa bình, nhưng ông Saleh lại bị lực lượng Houthi sát hại, do đó sẽ không còn cách nào khác ngoài việc tiếp tục cuộc chiến với phiến quân Houthi. لكن اليوم مقتل علي عبد الله صالح من جانب.

Ngày hôm qua công bố báo cáo cho biết trong nửa đầu năm 2017, các cuộc xung đột bạo lực và thiên tai trên toàn châu Phi đã buộc khoảng 15.000 người phải rời bỏ nhà cửa mỗi ngày.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, tổng cộng có 2,7 triệu người ở châu Phi đã phải sơ tán bên trong nước mình, được gọi tắt theo tiếng Anh là IDP. Đến cuối năm 2016, con số này là 12,6 triệu người, trong khi IDP không bao gồm những người phải.
Nước ngoài tị nạn vốn đã lên tới hơn 5,6 triệu người ở châu Phi vào cuối năm 2016. Số lượng IDP đã tăng vọt tại các nước xảy ra xung đột ngày một tồi tệ hơn như Cộng hòa Dân chủ Congo, Nigeria và Nam Sudan, và hơn 200.000 người phải rời bỏ nhà cửa ở Cộng hòa Trung Phi, gấp 4 lần so với cách đây một năm.
Ngoài ra, báo cáo cũng nêu rõ những người buộc phải rời bỏ nhà cửa rất ít nhận được hỗ trợ từ chính phủ trong nước, sống trong điều kiện cực kỳ bấp bênh.
Và thường phải đối mặt với nguy cơ tiếp tục bị di chuyển chỗ ở.
Và rơi vào cảnh bần cùng.
Xung đột và bạo lực là nguyên nhân dẫn tới 75% trường hợp phải di chuyển chỗ ở trên toàn châu Phi.
Cao hơn con số 70% của cùng kỳ năm 2019.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.